Trên địa bàn quận 1. Chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự đã hiệp đồng với Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ địa phương có liên quan khẩn trương giải cứu, trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Công an tp Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra, làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ bắt cóc trẻ em này.
Tối mùng 8 tháng 4, nhiều người tại thành phố Hồ Chí Minh và trên các nền tảng mạng xã hội không khỏi vui mừng khi hay tin chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1997, quê Phú Yên.
Đã đoàn tụ với hai con bị bắt cóc.
Trong lúc bán hàng rong trên phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Nơi ở của năm mẹ con chị Chi là căn phòng trọ nằm sâu trong hẻm trên đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Hàng xóm cũng đã có mặt tại đây để chúc mừng cho mẹ con chị Chi.
Hơn 19 giờ, căn phòng trọ lụp sụp rộng hơn 10 mét vuông của mẹ con người phụ nữ 27 tuổi nóng hầm hập, ai nấy đều nhễ nhại mồ hôi.
Người mẹ ôm con gái 3 tuổi đang khóc thút thít vào lòng và cho biết bé vẫn còn rất sợ.
Mỗi khi nghe hai từ bắt cóc.
Thì bé lại khóc òa lên.
Từ lúc nhận lại con ở đồn công an đến khi về nhà, bé luôn bám lấy mẹ.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, chị Chi bất ngờ nhận được cuộc gọi điện thoại từ một cán bộ công an, thông báo đã tìm thấy hai con.
Chị tức tốc đến trụ sở gặp con trong niềm vui vỡ hòa khi biết sức khỏe các bé vẫn ổn định.
Chưa bao giờ chị cảm thấy hạnh phúc như thời điểm đó.
Suốt 5 ngày lang thang khắp nơi tìm hai con, có lúc chị tưởng chừng lạc mất con mãi mãi.
Chị hoài nghi một ai đó lén bắt cóc hai con của mình đi bán.
Những lúc như vậy, chị chỉ biết òa khóc trong tuyệt vọng.
Chị Chi cho biết hơn 2 năm qua, chị vừa làm mẹ vừa làm cha của bốn đứa trẻ.
Cuộc sống ở đô thị đắt đỏ, để có tiền trang trải, năm mẹ con chị mỗi ngày đón xe buýt từ quận 7.
Qua phố đi bộ Nguyễn Huệ quận 1 bán kẹo cho khách, đến tối mới về nghỉ ngơi.
Thu nhập bấp bênh, mỗi ngày chừng hơn 200.000 đồng, không đủ cho con uống sữa, trả tiền góp một số khoản nợ.
Chị luôn ao ước một ngày nào đó có thật nhiều tiền để bốn con được cắp sách đến trường học hành.
Cùng bạn bè, không phải lang thang đầu đường xó chợ với mẹ qua ngày đầy vất vả và hiểm nguy.
Đứa đầu 10 tuổi, bé kế 7 tuổi, hai bé sau 3 tuổi và 8 tháng.
Trong lúc trò chuyện, không ít lần chị Chi như muốn bật khóc khi nghĩ về số phận hẩm hiu của mình.
Hơn 19 giờ 30, ba mẹ con vội bắt xe quay trở lại trụ sở công an quận 1.
Sau cuộc gọi của một cán bộ công an.
Sau 4 ngày qua, hay tin hai đứa cháu ngoại mất tích khi đi bán hàng rong cùng con gái ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Bà B, 63 tuổi.
Gác lại công việc bán vé số, đến phòng trọ chị Chi giữ hai cháu.
Bà B hướng đôi mắt buồn xa xăm vào chiếc máy quạt quay rào rào.
Bắt đầu kể về cuộc đời đứa con gái út hồng nhan bạc phận với giọng bùi ngùi.
Hơn 10 năm trước, Chi đang học cấp 3 ở quê bất ngờ có biểu hiện lạ.
Bà thấy con gái hay nôn ói với thức ăn có mùi trong khi bụng to dần lên.
Và kiểm tra mới biết Chi lỡ chót dại với chàng trai lớn hơn vài tuổi và mang thai.
Gia đình cắn răng chấp nhận cho chị nghỉ học, lấy chồng ở cái tuổi ăn chưa no lo chưa tới.
Con đầu được 2 tuổi, Chi tiếp tục dính bầu đứa thứ hai.
Mọi chi phí sinh hoạt, chăm sóc con và cháu ngoại đều một tay bà B lo liệu.
Trớ trêu thay, chồng của Chi thời gian này đi làm ở Tây Nguyên.
Người đàn ông này không có chí thú làm ăn mà lén ngoại tình với một người phụ nữ khác rồi có con rơi.
Biết chuyện, con gái bà B và chồng thỏa thuận ly hôn.
Bà ngoại bốn đứa trẻ kể tiếp, vì quá buồn chuyện tình cảm.
4 năm trước.
Chi một mình dắt theo hai con nhỏ vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp.
Hy vọng miền đất hứa cho một tương lai tươi sáng.
Thời gian này, Chi tiếp tục quen một nam thanh niên cùng quê.
Sau thời gian tìm hiểu, hai người kết hôn và tiếp tục bám lại tp Hcm mưu sinh.
Một năm sau, Chi sinh thêm đứa con gái thứ ba.
Khi Chi mang bầu con gái thứ tư, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn.
Chồng Chi cũng bỏ lại vợ và các con thơ về quê sống đến nay.
Lúc mang bầu, Chi dắt theo ba con nhỏ ra phố đi bộ Nguyễn Huệ bán kẹo kiếm sống.
Đến ngày cận sinh, vì không có tiền nên Chi liều mình vay nóng.
Lo cho con với số tiền hơn 10 triệu đồng, đến nay chưa trả hết.
Bà ngoại 63 tuổi cho biết hoàn cảnh của bà cũng không khấm khá gì khi chồng mất sớm.
Vài năm trước, bà bị tai nạn gãy hai đốt sống lưng, chữa trị hơn 300 triệu đồng.
Cuộc sống bế tắc đến nỗi bà phải bán hết mấy thửa ruộng ở quê trong vòng 5 năm.
Để lấy vài chục triệu trả tiền viện phí ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Đến nay bà vẫn còn nợ tiền một số người chưa trả hết.
Hiện mỗi ngày bà đi dạo ở các khu phố ở quận 11 bán vé số kiếm sống.
Thời gian tới, bà sẽ bàn bạc đưa con gái và bốn đứa cháu ngoại về quê tìm kế sinh nhai.
Trước đó tối mùng 3 tháng 4, chị Chi cùng bốn con nhỏ đến phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 bán hàng.
Khi đến đường Đồng Khởi, chị này đi đưa tiền cho người quen cách đó khoảng 100 mét.
Sau khi quay lại, chị Chi tá hỏa khi không thấy hai con ở đâu, liền đến cơ quan công an trình báo.
Vào cuộc điều tra, lực lượng chức năng xác định thời điểm xảy ra vụ việc có một người.
Dẫn hai bé đi ra khỏi khu vực.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại!